Mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn nhưng lại đánh nhầm đối thủ, khiến hai người bị thương và một xe ô tô bị đập phá.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Võ Minh Điền.
Trú tại quận Bình Tân, là chủ của kênh YouTube Điền Đô Cổ để xử lý theo hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 17 tháng 2, Công an quận Bình Tân nhận tin báo về việc hai nhóm người xảy ra ẩu đả.
Tại địa bàn phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định.
Nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai nhóm youtuber, trong đó có Võ Minh Điền.
Ngay trong đêm, Công an quận Bình Tân đã đưa YouTuber Võ Minh Điền cùng những người có liên quan về trụ sở.
Để lấy lời khai, làm rõ hành vi vi phạm pháp luật.